Tại Bắc Ninh, Ủy ban nhân dân thị xã Từ Sơn vừa ra quyết định xử phạt cơ sở tẩm quất Hoàng Mai tại khu Nguyễn Giáo, phường Đồng Nguyên trên địa bàn do người đứng đầu cơ sở thiếu tinh thần trách nhiệm để xảy ra hoạt động mua bán dâm trong phạm vi quản lý.
Vào chiều ngày 10 tháng 8, qua kiểm tra cơ sở này, Công an thị xã Từ Sơn phát hiện có hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm. Qua điều tra xác định chủ cơ sở thiếu tinh thần trách nhiệm để tiếp viên có hành vi mua bán dâm. Công an thị xã đã đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Từ Sơn ra quyết định xử phạt hành chính cơ sở trên với số tiền 17 triệu 500 nghìn đồng.